Tối 18 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2018.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Hải Dương.
Và Ban An toàn giao thông 17 tỉnh thành phố và gia đình của một số nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông.
Lễ tưởng niệm nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2018 với thông điệp tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Nhằm hưởng ứng chương trình thập kỷ hành động vì an toàn đường bộ giai đoạn 2011-2020 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thông qua hoạt động tưởng niệm nhằm cảnh báo về thảm họa tai nạn giao thông.
Hậu quả của tai nạn giao thông để lại cho mỗi nạn nhân, gia đình và toàn xã hội.
Đồng thời kêu gọi sự giúp đỡ, sẻ chia từ cộng đồng về những tổn thất, mất mát, khó khăn của các nạn nhân.
Gia đình nạn nhân tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết, trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cả hệ thống chính trị đã vào cuộc quyết liệt cùng với sự đồng lòng của người dân.
Tai nạn giao thông của nước ta đã liên tục giảm cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Tưởng nhớ những người đã mất, đồng chí Trương Hòa Bình kêu gọi mọi người dân tuyệt đối chấp hành luật giao thông.
Luôn nhường nhịn, giúp đỡ nhau khi tham gia giao thông.
Mỗi người lớn phải là tấm gương về văn hóa giao thông và có nghĩa vụ bảo vệ an toàn cho trẻ em khi tham gia giao thông.
Để những tai nạn thương tâm không còn xảy ra, để mỗi ngày khi đi trên đường không còn nỗi lo sợ phấp phỏng vì tai nạn giao thông.